Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Trị vừa phá thành công chuyên án đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng Internet do đối tượng Nguyễn Đăng Hùng cầm đầu.
Theo hồ sơ điều tra, Nguyễn Đăng Hùng hiện đang quản lý một tài khoản đại lý tại trang www.abong88.com.
Sau đó chia nhỏ ra nhiều tài khoản thành viên và giao lại cho người chơi trên địa bàn tỉnh Quảng Trị để cá cược qua mạng internet.
Theo tài liệu thu thập được, số tiền đánh bạc trên trang của Hùng là hơn 5 tỷ đồng một tháng.
Tại cơ quan công an, Hùng thừa nhận chia 14 trang thành viên để một số đối tượng tham gia đánh bạc trái phép bằng hình thức cá độ bóng đá, bóng rổ.
Hiện cơ quan công an đã quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Đăng Hùng và ba đối tượng khác để tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại Lâm Đồng, vào rạng sáng ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đã đột kích vào quán karaoke Su trên đường Hoàng Diệu.
Phường 5 thành phố Đà Lạt, phát hiện hàng chục đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã kiểm tra vào khoảng 2 giờ sáng ngày 29 tháng 3 đã phát hiện trong hai phòng hát có 22 đối tượng, 16 nam và 6 nữ.
Có biểu hiện sử dụng trái phép các chất ma túy. Ngoài ra còn có 4 nhân viên nam và 4 nữ tiếp viên đang phục vụ tại quán.
Tiến hành test nhanh đối với số khách và nhân viên, tiếp viên tại quán, kết quả có 22 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Trong đó có 18 đối tượng khách, 16 nam và 2 nữ, 4 đối tượng.
Là tiếp viên nữ. Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Đối với 22 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép các chất ma túy, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Liên tục phóng hỏa đốt nhà con nợ do không đòi được nợ, Vũ Thế Trung, chú thành phố Hưng Yên.
Vừa bị công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên bắt giữ về hành vi hủy hoại tài sản.
Trước đó vào ngày 25 tháng 3.
Công an huyện Tiên Lữ nhận được tin báo của một người dân về việc rạng sáng ngày 19 tháng 1 và ngày 25 tháng.
Ba, gia đình anh bị kẻ gian đột nhập, đổ xăng, châm lửa đốt, gây thiệt hại hai xe máy, hai xe đạp cùng với một số tài sản, tổng trị giá hơn 50 triệu đồng.
Đến 20 h ngày 26 tháng 3, cơ quan điều tra đã xác định đối tượng gây ra vụ việc trên là Vũ Thế Trung.
Hiện đang sống cùng bạn gái tại thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Trung, lực lượng công an thu giữ một xe điện, một áo khoác, một.
Mũ bảo hiểm, một con dao nhọn đối tượng khai nhận mang theo trong lúc thực hiện hành vi phạm tội.
Trung khai nhận do nạn nhân vay tiền nhưng không trả nên đối tượng bức xúc đã thực hiện hành vi phóng hỏa đốt nhà nạn nhân.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng phối hợp với Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh và Tổ chức Trẻ em Rồng Xanh.
Vừa tiến hành giải cứu thành công hai công dân người Việt Nam có dấu hiệu bị mua bán.
Cưỡng bức lao động từ đặc khu kinh tế Bò Kẹo của Lào.
Đưa về Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Bằng chiêu bài việc nhẹ lương cao, vào khoảng tháng 2 năm 2023, hai cô gái ở thành phố Hồ Chí Minh và Điện Biên.
Bị các đối tượng tội phạm mua bán người rụ rỗ lôi kéo sang Myanmar làm việc văn phòng với mức lương từ 50 đến 60 triệu đồng mỗi tháng.
Khi các nạn nhân đã sập bẫy, chúng bắt ép làm việc lừa đảo qua mạng với hình thức sử dụng các tài khoản ảo.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người Việt Nam và người Trung Quốc. Mỗi ngày chúng bắt các nạn nhân làm việc từ 13 đến 15 tiếng.
Và nếu như không đủ chỉ tiêu sẽ bị đánh đập, trích điện, hành hạ, tra tấn về thể xác, tinh thần, yêu cầu nạn nhân gọi cho người nhà đòi tiền chuộc.
Từ 150 đến 200 triệu đồng. Tuy nhiên, sau đó các nạn nhân tiếp tục bị bán lại cho các công ty lừa đảo ở đặc khu kinh tế Bò Kẹo của Lào.
Một đường dây mua bán ma túy xuyên quốc gia.
Từ các nước châu Âu về Việt Nam tiêu thụ vừa bị công an thành phố Hải Phòng triệt phá, bắt giữ ba đối tượng.
Qua công tác trinh sát, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hải Phòng đã bắt giữ ba đối tượng.
Gồm Nguyễn Văn Tới, chú quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, Nguyễn Thị Thanh Hương và chồng là Vũ Văn Hạnh, chú quận Hồng Bàng.
Tăng vật thu giữ gồm 45 viên ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng gần 18 kg, đựng trong 27 hộp kim loại.
Ngụy trang vỏ ngoài như hộp đựng phô mai cùng một số tăng vật khác có liên quan. Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 22,055 gram heroin.
Trước đó vào trưa ngày 22 tháng 3, tổ công tác công an huyện Tràng Định phát hiện bắt quả tang Nông Văn Khiếu.
Sinh năm 1976, đang tàng trữ 8 gói heroin trọng lượng 266 g.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận mua ma túy của Nguyễn Văn Hoan sinh năm 1960, trú xã Đại Đồng, huyện Tràng Định.
Với mục đích để sử dụng và bán lẻ kiếm lời. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hoan, tổ công tác thu giữ thêm 21,789 gam heroin.
Một điện thoại di động, 27,5 triệu đồng cùng với nhiều tăng vật liên quan.
Công an thành phố Đà Lạt vừa kịp thời bắt giữ.
Một nhóm đối tượng sử dụng hung khí để cướp tài sản của người đi đường trên đèo Pren vừa bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Trước đó vào tối ngày 27 tháng 3, do thiếu tiền tiêu xài nên Nguyễn Đức Nam sinh năm 2002, Bùi Xuân Bắc sinh năm 2000 và Trần Văn Tâm sinh năm 2006.
Đã rủ nhau ra đèo Pren nhằm mục đích phục kích người đi đường để cướp tài sản.
Vào khoảng 23 giờ 40 phút thấy hai cô gái đi xe máy theo hướng xuống đèo Pren thì nhóm này đuổi theo.
Khi đến đoạn đường vắng, các đối tượng áp sát nạn nhân, dùng hung khí uy hiếp để cướp hai chiếc điện thoại rồi bỏ trốn.
Các đối tượng bị công an thành phố Đà Lạt bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Lâm Hà. Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý đối tượng Hứa Võ Thường, 35 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan công an cũng lập hồ sơ xử lý 4 đối tượng khác về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó, Thường đi ngang qua nhà chị Đoàn Thị Lệ Thúy, trú tại ấp Bưng Môn, huyện Long Thành, phát hiện không có người trông coi nên đã đột nhập vào nhà, trộm nhiều trang sức bằng vàng, laptop, xe máy trị giá hơn 120 triệu đồng rồi mang bán lấy tiền tiêu xài. Sau đó đối tượng đến cơ quan công an đầu thú.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình vừa tống đạt các quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng đối với Đàm Xuân Vinh, sinh năm 1965, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Quảng Châu, huyện Quảng Trạch về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào tháng 10 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã khởi tố vụ án hình sự tham mô tài sản xảy ra tại Ủy ban nhân dân xã Quảng Châu, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Loan là công chức kế toán xã Quảng Châu, mở rộng điều tra xác định đối tượng Đàm Xuân Vinh, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Quảng Châu, là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Quảng Châu từ năm 2011 đến tháng 5 năm 2023 đã thiếu trách nhiệm trong việc quản lý ngân sách và các nguồn thu.
Trực tiếp ký vào các hóa đơn thu tiền nộp từ người đấu giá, giấy tờ thanh toán hai hạng mục công trình xây dựng mà không thi công do Nguyễn Thị Loan lập khống, dẫn đến ngân sách nhà nước bị Nguyễn Thị Loan rút và chiếm đoạt.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố các bị can Nguyễn Thị Minh Phụng, Nguyễn Thị Ngọc Dầu, Nguyễn Thị Kim Phượng và 21 đồng phạm về tội buôn lậu trong vụ án buôn lậu xảy ra tại tỉnh Tây Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương liên quan.
Theo cáo trạng, Nguyễn Thị Minh Phụng và Nguyễn Thị Kim Phượng cùng làm nghề kinh doanh tự do và Nguyễn Thị Thúy Hằng là chủ cửa hàng vàng Kim Oanh Hằng Tây Ninh đã thỏa thuận thống nhất nhập lậu vàng từ Campuchia về bán lậu cho các chủ cửa hàng bán vàng trong nước.
Các bị can đã liên hệ với các đối tượng người Campuchia và Nguyễn Thị Ngọc Dầu là cư dân biên giới sống tại cửa khẩu Tây Ninh để mang vàng lậu từ Campuchia mang về Việt Nam.
Các bị can đã thiết lập hai đường dây buôn lậu vàng.
phụng đã buôn lậu bốn tám trăm ba mươi kg vàng
830 kg vàng thỏi từ Campuchia về Việt Nam với tổng trị giá hơn 6.644 tỷ đồng.
Còn Phượng và Bích Hen đã mua vàng lậu từ Campuchia để bán lại cho Hằng 1.320 kg vàng có giá trị 1.817 tỷ đồng.
Theo cáo trạng truy tố, bị can Nguyễn Thị Minh Phụng, Nguyễn Thị Kim Phượng là chủ mưu tổ chức chỉ đạo và điều hành.
Cầm đầu đường dây buôn lậu vàng từ Campuchia về Việt Nam nên đều phải chịu trách nhiệm chính.
Bị can Nguyễn Thị Ngọc Dầu tham gia mua bán vàng lậu cả hai đường dây.
Với vai trò là giúp sức tích cực.